Tối ngày 29 tháng 11 tại sân bay Buôn Ma Thuột, máy bay số hiệu VZ356 từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chở 207 khách tiếp đất ở sân bay Buôn Ma Thuột trong tình trạng mất cân bằng, tạo ra tiếng động lớn.
Phi hành đoàn lập tức phát thông báo khẩn cấp yêu cầu toàn bộ hành khách bỏ lại hành lý.
Thoát ra ngoài qua cửa thoát hiểm và phao trượt.
Sau khi xảy ra vụ việc, phía sân bay và các đơn vị liên quan đã tiến hành khắc phục sự cố.
Hiện các đơn vị liên quan đang khảo sát kiểm tra để làm rõ nguyên nhân.
Theo đại diện Vietjet Air, toàn bộ 207 hành khách an toàn, chỉ có một người tăng huyết áp.
Một người bị va chạm nhẹ nhưng sau khi đưa đến bệnh viện kiểm tra, sức khỏe đã ổn định và đã xuất viện.
Hãng đang phối hợp cùng các nhà chức trách và các đơn vị trong ngành đánh giá sự cố và hỗ trợ khách hàng.